Ủy ban nhân dân huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai xác nhận cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với nhiều đối tượng về hành vi vận chuyển lâm sản trái phép. Đây là vụ án đã xảy ra vào năm.
Ngày 6 tháng 10 năm 2016, tại huyện Iagrai, lực lượng chức năng xác định có 5 xe ô tô đã bị thay đổi số khung, số máy, vận chuyển trái phép hơn 76 mét khối gỗ.
Đầu tháng 3 năm 2019, đối tượng Nguyễn Mạnh Hùng, 35 tuổi, trú tại tỉnh Gia Lai, bị cảnh sát hình sự bắt giữ về hành vi tổ chức đánh bạc.
Đối tượng này cũng bị nghi vấn là chủ mưu vụ vận chuyển 5 xe gỗ trái phép vào năm 2000.
Cục Cảnh sát Hình sự đã khởi tố bị can Nguyễn Mạnh Hùng cùng 8 đối tượng khác về hành vi vận chuyển lâm sản trái phép.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.